Thưa quý vị, hiện nay trên thế giới, công nghệ tế bào gốc đang được ứng dụng trong phòng ngừa và điều trị nhiều loại bệnh.
Trong đó có các loại bệnh vốn được coi là nan y.
Từ những năm 90 của thế kỷ 20, nhiều nhà khoa học Việt Nam đã triển khai các nghiên cứu về tế bào gốc.
Đặc biệt là ứng dụng công nghệ tế bào gốc trong y học, giúp điều trị nhiều bệnh lý như thuyên tắc phổi mãn tính.
Các bệnh lý xương khớp và đạt được những thành tựu bước đầu đáng ghi nhận.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng tìm hiểu về vấn đề này.
tiếng nói việt nam
Bào gốc là tế bào có khả năng tự thay mới mình và biệt hóa thành các tế bào chuyên biệt khác để tạo nên các mô.
Cơ quan khác nhau của cơ thể và thay thế cho các tế bào ở các mô, cơ quan bị mất đi do già và chết tự nhiên hoặc bị tổn thương.
Có nhiều loại tế bào gốc từ các phần khác nhau của cơ thể. Đây là những tế bào nền móng của mọi cơ quan và mô trong cơ thể người.